Với biên độ lũ lên trên các sông là từ 2 đến 3 mét. Do có mưa vẫn xuất hiện, vì thế mà nền nhiệt ngày hôm nay ở miền Bắc sẽ không cao, chỉ khoảng từ 28 đến 31 độ, trời mát mẻ. Với miền Trung, Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh là ba tỉnh chịu tác động mạnh mẽ nhất của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Khiến cho ba tỉnh này trong ngày hôm nay trời nhiều mây, có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận trời nắng sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Về chiều và tối ở khu vực vùng núi.
Phía Tây các tỉnh thành Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và cả Quảng Nam cũng có mưa rào và rông.
Nên cũng cần phải lưu ý đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau những cơn mưa rông xuất hiện về chiều và tối qua, lúc này Nam Bộ và Tây Nguyên trời đã có nắng trở lại.
Tuy nhiên trời vẫn có mây làm giảm đáng kể cường độ nắng.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Và không nơi nào xảy ra nắng nóng.
Về chiều và tối ở Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục tái xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Phần phía bắc của khu vực Tây Nguyên vẫn là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông cần phải đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, mây thay đổi, có mưa rào rải rác và có nơi có rông về chiều và tối.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.